Chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu hiện nay của cả nước nói chung và của Sóc Trăng nói riêng.
Bên cạnh đó cần giữ gìn phát triển nhiệm vụ kinh tế xã hội, khắc phục tình trạng hạn hán, xâm nhập mặn.
Cũng như phát triển nguồn nhân lực, tập trung tháo gỡ vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án trọng điểm trên địa bàn.
Đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Đây là những nhiệm vụ cơ bản mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tỉnh Sóc Trăng thực hiện tốt trong năm 2020.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng vào chiều nay.
Đây là buổi làm việc trực tuyến qua truyền hình đầu tiên của Thủ tướng Chính phủ với địa phương.
Nhằm hạn chế việc di chuyển trong thời gian dịch bệnh.
Là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu, hạn hán và xâm nhập mặn.
Trong quý 1 năm 2020, tỉnh đã thu hoạch hơn 161.000 ha lúa, tăng gần 25.
Sóc Trăng là một trong năm tỉnh có năng suất lúa cao nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có giống gạo st 25 đoạt giải gạo ngon nhất thế giới.
Do vậy, Thủ tướng lưu ý Sóc Trăng cũng như các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Cần phải có phương án cân đối dự trữ lúa gạo để phục vụ người dân trong giai đoạn hiện nay.